các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và các quy định phòng chống dịch. Các bảo tàng, công viên được mở cửa đón khách trở lại với số lượng không quá 10 người một đoàn, đảm bảo khoảng cách, thực hiện đầy đủ các quy định về phòng chống dịch.
Khách sạn, cơ sở kinh doanh lưu trú được hoạt động trở lại không quá 50% công suất, đáp ứng đầy đủ điều kiện kinh doanh lưu trú và các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo quy định và hướng dẫn của ngành du lịch.
Nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, trừ các cơ sở kinh doanh rượu bia, bia hơi được phép kinh doanh phục vụ tại chỗ không quá 50% chỗ ngồi và phải đảm bảo khoảng cách hoặc có vách ngăn, tấm chắn.
Chủ cơ sở và nhân viên phải được tiêm 2 mũi vaccine phòng COVID-19, yêu cầu khách hàng thực hiện quét mã QR.
Các hoạt động và cơ sở kinh doanh phải đảm bảo biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19, thực hiện nghiêm 5K, cài đặt và quét mã QR theo quy định của Bộ Y tế và thành phố gắn với trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan, đơn vị.
Chủ các cơ sở kinh doanh, dịch vụ và các cá nhân tham gia.
Hà Nội giao Ủy ban Nhân dân các quận, huyện, thị xã duy trì chế độ ứng trực thường xuyên, hoạt động của các tổ COVID cộng đồng, đội phòng chống dịch cơ động của quận, huyện, thị xã và xã phường thị trấn để rà soát, quản lý, giám sát việc di biến động của người dân trên địa bàn.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 128 hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Các vùng xanh cũng sẽ có những thay đổi theo quy định mới.
Cụ thể, đối với các tổ chức doanh nghiệp thuộc vùng xanh cấp độ 1, được tổ chức hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời không hạn chế số người, đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.
Theo đó, địa phương căn cứ vào tình hình thực tiễn để quy định về số lượng người tham gia.
Vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải được hoạt động trên nguyên tắc đảm bảo phòng chống dịch COVID-19. Được hoạt động.

COVID-19. Với cơ sở kinh doanh các dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như vũ trường, karaoke, massage, quán bar, internet, làm tóc, làm đẹp và cơ sở khác do địa phương quyết định hoạt động hoặc hoạt động hạn chế.
Theo đó, các cơ sở có kế hoạch và chịu trách nhiệm triển khai các biện pháp đảm bảo phòng chống dịch COVID-19.
Áp dụng ứng dụng công nghệ thông tin trong cập nhật thông tin về tiêm chủng vaccine, kết quả xét nghiệm COVID-19, kết quả điều trị COVID-19.
Đồng thời quản lý thông tin người vào ra địa điểm công cộng.
Sử dụng phương tiện giao thông công cộng, các địa điểm sản xuất kinh doanh, sự kiện đông người bằng mã QR.
Đối với cá nhân thuộc vùng xanh cấp độ 1, các cá nhân thuộc vùng xanh tuân thủ 5K, sử dụng các ứng dụng công nghệ thông tin theo quy định để khai báo y tế.
Đăng ký tiêm chủng vaccine, khám chữa bệnh, sử dụng mã QR theo quy định của chính quyền và cơ quan y tế.
Không hạn chế đi lại của người dân đến các địa bàn có cấp độ dịch khác nhau, nhưng phải tuân thủ điều kiện về tiêm chủng.
Xét nghiệm theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đối với người nhiễm COVID-19 ở vùng xanh theo hướng dẫn của Bộ Y tế và quyết định của chính quyền địa phương phù hợp với điều kiện thu dung.
Điều trị tại địa phương và điều kiện ăn ở, sinh hoạt, nguyện vọng của người nhiễm covid 19.
Lãnh đạo Công an thị xã Bến Cát Bình Dương cho biết sẽ xác minh xử lý chấn chỉnh ngay tình trạng sử dụng xe tải thùng kín chở người đi tiêm vaccine.
Trưa ngày 13 tháng 10, người dân phát hiện xe tải thùng kín trọng tải 1 tấn biển số 61C 4.
Nhồi nhét chở trên 20 người từ điểm tiêm vaccine về khu vực đường NG17.
Giao nhau với đường DE1 thuộc khu công nghiệp Mỹ Phước 3, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, Bình Dương.
Theo tìm hiểu, những người trên xe tải là công nhân của một công ty trong khu công nghiệp Mỹ Phước 3, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Được chở từ một điểm tiêm vaccine ở gần đó quay về công ty.
Do khu vực này vẫn còn bị chặn đường bằng ống cống và dây thép gai nên xe tải chỉ đưa công nhân đến đây và xuống xe.
Nhiều công nhân cho biết họ đã được chờ.
Bằng chiếc xe tải nói trên đến điểm tiêm vaccine ở phường Thới Hòa để tiêm mũi 2 vaccine Verocell.
Ngay khi nhận được phản ánh về tình trạng dùng xe tải thùng kín chở nhiều người đi tiêm vaccine.
Lãnh đạo công an thị xã Bến Cát, Bình Dương đã cử lực lượng tuần tra kiểm soát đến hiện trường xác minh.
Đồng thời khẳng định sẽ phạt nguội đối với tài xế xe tải.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Thành phố Hồ Chí Minh đã vượt qua đỉnh dịch.
Vượt qua thời điểm khó khăn nhất trong bảo vệ sức khỏe và tính mạng nhân dân.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 128 hướng dẫn tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 do Thủ tướng Vũ Đức Đam ký.
Trước tình hình bão số 8 đang diễn biến rất phức tạp.
Người dân được khuyến cáo hạn chế di chuyển qua vùng bị ảnh hưởng của bão số 8.
đối với những người đang di chuyển từ các tỉnh thành phố hồ chí minh
Ra phía Bắc cần có phương án hỗ trợ, bảo đảm an toàn.
Sau khi Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm gửi phương án hoạt động xe khách liên tỉnh đến các tỉnh thành.
Hàng chục hãng xe đã đăng ký để được hoạt động trở lại sau thời gian dài tạm ngưng.
Còn đối với tàu hỏa, khi được chấp thuận hoạt động trở lại.
Ngành đường sắt phải tăng tàu chạy thêm tuyến để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng có văn bản đề xuất cho mở lại vận tải hành khách công cộng và xe khách liên tỉnh.
Đối với vận tải hành khách liên tỉnh bằng đường bộ, Sở đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố.
Báo cáo Thường trực Thành ủy cho phép mở lại một số tuyến vận tải hành khách liên tỉnh đường bộ bằng ô tô.
Sân bay Nội Bài đã tổ chức trung tâm điều hành tập trung có 2.000 camera giám sát, liên tục gửi dữ liệu về.
Nếu hành khách có ca F0, dữ liệu từ các camera giám sát sẽ truy vết nhanh được những người tiếp xúc.
Hiện nay, Bộ Y tế đang chuẩn bị đủ nguồn vaccine và lựa chọn loại vaccine phù hợp.
Để sẵn sàng tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi trong quý 4 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, Bình Thuận vừa tiếp tục phát hiện thêm nhiều đường dây chuyên làm giả giấy xét nghiệm COVID-19.
Với tư cách là đại biểu Quốc hội của thành phố Cần Thơ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chia sẻ một số nội dung.
Vấn đề được cử tri quan tâm như công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tình hình phát triển kinh tế xã hội 9 tháng năm 2021 của cả nước nói chung và của thành phố Cần Thơ nói riêng.
Do thành phố Hồ Chí Minh vẫn chờ sự thống nhất từ các tỉnh thành nên trong ngày đầu thí điểm hoạt động lại, các tuyến xe khách liên tỉnh cố định rất ít.
Nhiều phụ huynh tại thành phố Hồ Chí Minh lâm vào tình thế tiến thoái lưỡng nan trước quy định không cho trẻ em tiêm đủ liều vaccine được đi máy bay.
Sở Giao thông Vận tải Đồng Nai đã triển khai thí điểm hai tuyến xe khách liên tỉnh từ Đồng Nai đi thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai đi Vĩnh Long.
Việc thí điểm này được Đồng Nai bám sát theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Thời gian thí điểm từ ngày 13 tháng 10 đến ngày 20 tháng 10.
Tần suất khai thác tạm thời 2 chuyến một tháng.
Hoặc 4 chuyến một tháng.
Gần 100 người từ Long An di chuyển về quê đã được Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Sở Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân huyện Nhà Bè hỗ trợ đưa về quê.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cho biết, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh vừa có văn bản hướng dẫn tạm thời các biện pháp phòng chống dịch đối với hoạt động vận tải hành khách.
Nghị quyết của Chính phủ về quy định tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, hiệu quả dịch bệnh COVID-19 được Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ký ban hành ngày 11 tháng 10 đã mở ra hướng tiếp cận mới trong chiến lược phòng chống dịch của Việt Nam.